Xin chào quý vị và các bạn đã đến với tin tức cập nhật mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hải Dương vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong ngày hôm nay đã phát hiện ra hai ca mắc mới ở Hải Dương.
Hai trường hợp này lịch trình di chuyển khá nhiều và phức tạp trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Vậy cụ thể những người mắc COVID-19 này đã đi đến những đâu?
Việc truy vết có gì khó khăn? Mời quý vị cùng theo dõi.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương ghi nhận 2 ca dương tính.
Trong đó có một công dân được phát hiện qua sàng lọc ho sốt cộng đồng.
Trường hợp thứ nhất, công dân sinh năm 2012, học lớp 4B.
Trường tiểu học Nguyễn Trãi tại chung cư Tuệ Tĩnh, phường Cẩm Thượng.
Hàng ngày ca dương tính được mẹ đưa đón đi học, ngoài thời gian học công dân ở nhà.
Tiếp đó, ca dương tính về tại thôn Thị Xá, xã Hồng Hân, huyện Gia Lộc.
Sau đó được lấy mẫu xét nghiệm tại Bệnh viện Nhi Hải Dương.
Đến hôm qua, công dân này tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả khẳng định dương tính.
Trường hợp thứ hai, công dân sinh năm 1988, trú tại phố Trần Hưng Đạo.
Làm nghề dược sĩ và là chủ cửa hàng bán thuốc tại kiosk số 5 chợ Phú Lương, phường Ngọc Châu.
Ca dương tính này được phát hiện qua sàng lọc, qua ho sốt cộng đồng.
Theo cơ quan chức năng, trước khi có kết quả dương tính.
Công dân đi tiêm vaccine mũi thứ hai tại trạm y tế xã Hưng Long, huyện Ninh Giang bằng xe của gia đình.
Vào 21 giờ tối cùng ngày, trường hợp này có biểu hiện sốt.
Sáng qua, công dân đi lấy mẫu xét nghiệm dịch vụ tại trung tâm Medlatec, phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Cho kết quả nghi ngờ và được lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh xét nghiệm PCR.
Khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Qua điều tra dịch tễ xác định hằng ngày trường hợp này ở nhà hiệu thuốc.
Có mua thức ăn tại chợ Phú Lương và Vinmart chợ Phú Lương.
Ngày 24 tháng 10, công dân cùng mẹ đẻ và lái xe về thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang dự đám cưới.
Sau đó cùng với gia đình đến nhà thờ giáo xứ Cửa Bắc, Hà Nội.
Hôm sau, trường hợp này đi xe ô tô cùng các bạn đến nhà thờ giáo xứ Liêm Khê, xã Liêm An, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Tối ngày 28 tháng 10, công nhân bắt taxi đi lễ tại nhà thờ lớn Hải Dương, phố Trần Hưng Đạo.
Và khi về đi nhờ xe người bạn.
2 ngày sau, ca dương tính cùng mẹ đẻ đi lễ ở nhà thờ giáo xứ Hòn Gai, phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Đến trưa ngày 6 tháng 11 có đi lễ tại đền Thánh, phường Bình Hàng, thành phố Hải Dương.
Và tối ngày hôm sau, trường hợp này học hát tại nhà thờ lớn Hải Dương, đường Trần Hưng Đạo.
Cũng trong sáng nay, trên địa bàn Hải Dương ghi nhận 8 ca mắc mới.
Trong đó 5 trường hợp tại xã Tân Việt, huyện Thanh Hà và 3 công dân tại thành phố Hải Dương.
Tại huyện Kim Thành, Hải Dương trong thời gian vừa qua.
Cũng xuất hiện thêm ổ dịch mới gồm 4 ca bệnh.
Cùng sinh sống trong một gia đình tại thôn Giữa, xã Cổ Dũng.
Và trong những bệnh nhân đó có trường hợp học tại trường trung học phổ thông Kim Thành.
Đến sáng ngày hôm sau, 4 F1 là bạn học cùng lớp với ca bệnh nói trên.
Cũng có kết quả dương tính.
Và cho đến hiện tại, ổ dịch này có nhiều người mắc.
Do tình hình dịch bệnh phức tạp nên Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Đã có chỉ đạo mới nhất về việc điều chỉnh, bổ sung một số biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, những hoạt động nào được hoạt động, những hoạt động nào bắt buộc phải tạm dừng.
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem tin tức ngay sau đây.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương xuất hiện ba ổ dịch có tính chất rất phức tạp.
Ở thị xã Kinh Môn, huyện Kim Thành và thành phố Hải Dương.
Lây nhiễm trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây và liên quan đến doanh nghiệp, trường học.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Ban hành công văn về việc điều chỉnh bổ sung một số biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, từ giờ ngày 9 tháng 11 năm 2021, Hải Dương điều chỉnh một số hoạt động sau.
Tiếp tục dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu như.
Karaoke, massage, quán bar, vũ trường, quán game internet, rạp chiếu phim.
Không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng, vườn hoa, công viên, v v.
Trong cùng một thời điểm và phải đảm bảo giãn cách tối thiểu 2 mét.
Các khu điểm du lịch, danh lam thắng cảnh chỉ đón và phục vụ khách nội tỉnh.
Các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự không tập trung quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Hoặc không vượt quá 50 công suất sử dụng đối với các điểm sinh hoạt tôn giáo tín ngưỡng.
Các nhà hàng ăn uống không phục vụ quá 20 khách trong cùng một phòng.
Hoặc một khu vực riêng và phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Các cửa hàng bán đồ ăn sáng được phục vụ tại chỗ từ 5 giờ đến 9 giờ sáng.
Ngoài khung giờ trên chỉ được bán hàng mang về, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét giữa người với người. Cơ sở.
Kinh doanh dịch vụ thể dục thể thao trong nhà, spa, chăm sóc sắc đẹp, cắt tóc, gội đầu, làm móng, tập gym, yoga, v v.
Hoạt động không quá 50% công suất và không quá 20 người trong cùng một phòng hoặc một khu vực riêng.
Hoạt động thể thao ngoài trời không tập trung quá 30 người trong cùng một thời điểm tại cùng một khu vực.
Riêng các giải thi đấu thể thao nếu tổ chức phải được sự cho phép của các cấp có thẩm quyền.
Đối với tổ chức đám hỏi đám cưới, tổ chức nhanh gọn, không mời khách từ các địa phương.
Đang có dịch cấp độ ba, bốn.
Các trung tâm tiệc cưới chỉ được phục vụ số lượng khách không quá 50% chỗ ngồi.
Và không quá 30 khách trong cùng một phòng hoặc một khu vực riêng tại cùng một thời điểm.
Việc tổ chức lễ tang nghi lễ 49 ngày, 100 ngày, cải táng không tập trung quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Và luôn tuân thủ 5K.
Riêng thành phố Hải Dương và một số địa phương có diễn biến dịch bệnh covid mười chín phức tạp.
Bổ sung một số biện pháp như.
Tạm dừng tổ chức hoạt động thể dục thể thao cấp phường xã.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tiếp xúc cử tri các cơ sở làm đẹp.
Cho dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không đủ điều kiện.
Không tuân thủ các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Đối với ngành giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Dương đã ban hành văn bản về việc.
Thực hiện nhiệm vụ dạy và học từ ngày 8 tháng 11 năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể, đối với thành phố Hải Dương.
Học sinh tiểu học, học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục nhà nước, giáo dục thường xuyên.
Chuyển sang học trực tuyến, riêng trẻ mầm non nghỉ học.
Đánh giá ổ dịch tại thành phố Hải Dương.
Tại cuộc họp chiều qua giữa ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh với thành phố Hải Dương.
Ông Triệu Thế Hùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh cho hay.
Đây là ổ dịch phức tạp nguy hiểm khi chưa rõ nguồn lây xâm nhập vào trường học.
Là nơi đông người, các cháu học sinh chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bên cạnh đó, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xuất hiện các trường hợp mắc bệnh.
Là công dân trở về đi đến từ các địa phương có số ca mắc covid mười chín cao như.
Tp hcm, Đồng Nai, Long An, Bình Dương.
Lãnh đạo tỉnh Hải Dương yêu cầu những người dân trở về từ khu vực có dịch.
Chủ động khai báo y tế với cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Lấy mẫu xét nghiệm phù hợp và áp dụng các biện pháp phòng bệnh theo quy định.
Lực lượng công an kiểm soát chặt chẽ việc lưu trú.
Kịp thời phát hiện các trường hợp không tự giác khai báo y tế.
Giám sát các trường hợp lái xe đường dài, lái xe dịch vụ, lái xe taxi.
Để hướng dẫn xét nghiệm cách ly theo quy định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các xã phường thị trấn.
Thực hiện kiểm tra điều kiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Trước khi cho phép người trở về từ địa phương cách ly tại nhà.
Chỉ thực hiện cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú.
Khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện tiêu chuẩn theo quy định của Bộ Y tế.
Các trường hợp không đảm bảo.
Phải tổ chức cách ly tập trung hoặc cưỡng chế đi cách ly tập trung.
Cùng với đó, mỗi xã, phường, thị trấn chuẩn bị một khu cách ly tập trung.
Để thực hiện bốn tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện, vật tư tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Các địa phương tăng cường kiểm tra giám sát chặt chẽ.
Việc tổ chức triển khai thực hiện.
Và kịp thời chấn chỉnh xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất tại Hải Dương.
Để biết thêm nhiều tin tức COVID-19.
Của các tỉnh thành trên cả nước.
Quý vị có thể theo dõi trên kênh YouTube.
Sức khỏe và đời sống của chúng tôi.
Xin chào và gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.